Thủ tướng yêu cầu tiếp tục quán triệt và triển khai hiệu quả công tác phòng chống dịch ngay tại xã phường, thị trấn.
Khi thực hiện xã phường thị trấn phải thật sự là pháo đài, người dân phải thật sự là chiến sĩ, người dân là trung tâm phục vụ, là chủ thể trong phòng chống dịch.
Mới đây ngày hôm nay, Bộ Y tế cho biết tỷ lệ nhiễm mới COVID-19 tại cộng đồng trong tuần qua đã giảm so với tuần trước đó tại một số địa phương có số mắc cao.
Tỷ lệ nhiễm mới COVID-19 tại cộng đồng trong tuần qua đã giảm so với tuần trước đó tại một số địa phương có số mắc cao.
Đà Nẵng giảm 60%, Bình Dương giảm 27%, Thành phố Hồ Chí Minh trong tuần cũng đã giảm rõ rệt trên cả hai tiêu chí là số mắc trong cộng đồng và số tử vong. Đặc biệt số tử vong đã giảm 30%.
Thành phố Hồ Chí Minh giảm rõ rệt cả hai tiêu chí số ca mắc COVID-19 trong cộng đồng và số tử vong.
Báo cáo về công tác triển khai các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong tuần từ ngày 5 đến 11 tháng 9.
Tại cuộc họp Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 diễn ra sáng 11 tháng 9, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long.
Trưởng tiểu ban y tế Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch COVID-19 cho biết, tỷ lệ mắc COVID-19 tại cộng đồng trong tuần đã giảm so với tuần trước tại một số địa phương có số ca mắc cao.
Đà Nẵng giảm 60%, Bình Dương giảm 27%, Long An giảm 3.
So với tuần trước, các địa phương thực hiện tốt hơn công tác kiểm soát dịch là Vĩnh Long, Trà Vinh cải thiện từ nhóm 2 lên nhóm 1.
Long An, Tiền Giang cải thiện từ nhóm 3 lên nhóm 2.
Riêng Kiên Giang có số ca mắc mới trong cộng đồng gia tăng 69,7% so với tuần trước đó, chuyển từ nhóm 2 xuống nhóm 3.
Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long thông tin về tình hình dịch tại thành phố Hồ Chí Minh trong tuần qua đã giảm rõ rệt trên cả hai tiêu chí, số ca mắc trong cộng đồng và số ca tử vong.
Đặc biệt là số ca tử vong của tp hcm đã giảm 30.
Các quận huyện đã kiểm soát được dịch là quận 7, Củ Chi và Cần Giờ.
Dự kiến trong thời gian tới sẽ giảm cả số ca nhiễm và số ca tử vong.
Tại Bình Dương, số ca mắc và số ca tử vong tiếp tục giảm.
Tại Hà Nội sẽ ghi nhận một số ca mắc, chùm ca bệnh giải rác trong cộng đồng.
Vẫn sẽ còn các ca lây nhiễm không rõ nguồn lây.
Do vậy cần đẩy nhanh tốc độ xét nghiệm để phát hiện sớm các ca nhiễm trong cộng đồng.
Báo cáo của Bộ Y tế cho biết, Bộ đẩy nhanh tiến độ nhập khẩu thuốc Remdesivir 1,7 triệu liều để điều trị cho các bệnh nhân ở mức độ trung bình và nặng.
Tiếp tục nhập các thuốc điều trị khác để điều trị cho các bệnh nhân nặng, giảm tỷ lệ tử vong.
So với tuần trước, tỷ lệ ca dương tính trên tổng số người xét nghiệm trong cộng đồng trong cả nước giảm từ 1,9% xuống còn 1,6%.
Một số tỉnh có số ca mắc cao, tỷ lệ này cũng giảm mạnh.
Thành phố Hồ Chí Minh giảm từ 3,7% xuống còn.
1,4.
Long An giảm từ 2% xuống 0,5%.
Tiền Giang giảm từ 1,2% xuống 0,2.
Xét nghiệm đối với các vùng có nguy cơ cao, nguy cơ rất cao, vùng cam, vùng đỏ.
Các địa phương đã triển khai xét nghiệm cơ bản đạt tiến độ theo yêu cầu.
Tp hcm, Bình Dương, Long An, Đồng Nai, các vùng đỏ đã được quét xét nghiệm đến lần thứ ba.
Và tỷ lệ hiện nhiễm qua 3 vòng xét nghiệm đã giảm rõ rệt.
Riêng quận 7, Củ Chi, Cần Giờ tại thành phố Hồ Chí Minh gần như không phát hiện thêm ca nhiễm mới sau 5 vòng xét nghiệm.
Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long nói.
Việc xét nghiệm toàn dân trên diện rộng đã bóc tách được các ca nhiễm ra khỏi cộng đồng.
Đồng thời phát hiện sớm nguồn lây nhiễm để cách ly khoanh vùng, dập dịch kịp thời.
Không để tiếp tục lây lan trong cộng đồng, tránh việc giãn cách kéo dài trên phạm vi rộng.
Ảnh hưởng tới đời sống người dân.
Mới đây, Chủ tịch UBND tỉnh Bình Dương Võ Văn Minh cho biết.
Địa phương đã lên kế hoạch cụ thể, phân mốc thời gian thông hành cho người và phương tiện qua từng giai đoạn.
Bình Dương hiện có các địa phương vùng xanh gồm có thành phố Thủ Dầu Một.
Huyện Bắc Tân Uyên, huyện Phú Giáo, huyện Dầu Tiếng, huyện Bầu Bàng.
Với các địa phương này, việc tổ chức lưu thông trên nguyên tắc giữ vùng xanh, khóa chặt vùng vàng, vùng đỏ.
Các chốt kiểm soát liên huyện vùng xanh tiếp tục được duy trì, thực hiện điều chỉnh theo hướng.
Rút bớt lực lượng ở chốt khu vực vùng xanh, tăng cường cho các chốt vùng đỏ, vùng cam.
Cho phép người tiêm vaccine mũi 1 sau 14 ngày và bổ sung thêm đối tượng F đã khỏi bệnh được phép tham gia lưu thông.
Về việc lưu thông trong nội huyện, xã, phường vùng xanh do địa phương tự quyết định.
Việc lưu thông từ thị xã, thành phố là vùng đỏ vào các huyện vùng xanh tiếp tục được kiểm soát nghiêm ngặt.
Tại các chốt kiểm soát covid mười chín ở cửa ngõ giữa hai địa phương.
Người từ vùng có nguy cơ về các huyện vùng xanh phải thực hiện cách ly giám sát theo quy định.
Đối với thị xã Bến Cát hiện đang là vùng vàng.
Ubnd tỉnh Bình Dương cho phép địa phương khi đủ điều kiện là vùng xanh.
Thì được xem xét áp dụng các biện pháp giãn cách theo tinh thần chỉ thị 15 một cách nghiêm ngặt hơn chỉ thị 15.
Ông Võ Văn Minh, Chủ tịch UBND tỉnh Bình Dương cho biết.
Để sớm đưa toàn tỉnh trở về trạng thái bình thường mới.
Vào ngày 15 tháng 9, địa phương đã xây dựng kế hoạch khôi phục các hoạt động kinh tế xã hội.
Trong trạng thái bình thường mới sau thời gian giãn cách xã hội.
Với mục tiêu từng bước mở cửa, hồi phục nền kinh tế, giải quyết việc làm và an sinh xã hội.
Theo đó, cho phép mọi hoạt động sản xuất kinh doanh được hoạt động khi đảm bảo các điều kiện an toàn phòng chống dịch.
Thông hành liên tỉnh sau 20 tháng 9.
Theo ông Minh, trước mắt là quản lý thật tốt việc giãn cách và khóa chặt vùng đỏ, điểm đỏ.
Xét nghiệm thần tốc hơn nữa để nhanh chóng phát hiện, tách nguồn lây F ra khỏi gia đình, cộng đồng.
Thực hiện lộ trình nới lỏng giãn cách vùng xanh từ ngày mười tháng 9 đến ngày 15 tháng 9.
Cho lưu thông trong phạm vi phường xã, sau mười năm tháng 9 cho lưu thông trong phạm vi liên huyện, thị, thành phố.
Sau 20 tháng 9 lưu thông trong phạm vi toàn tỉnh.
Đồng thời quy định rõ những trường hợp không được ra đường, trẻ em, người mắc bệnh lý nền.
Người già và người chưa tiêm vaccine.
Cùng với đó triển khai hướng dẫn cho gia đình, khu phố, ấp, cơ quan, đơn vị tự thực hiện xét nghiệm.
Hoàn thành trạm y tế lưu động tại các địa phương, khu công nghiệp, cụm công nghiệp.
Áp dụng công nghệ thông tin để quản lý toàn dân theo mã QR code trên nền tảng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Chuyển đến những tin tức mới nhất liên quan đến công nhân công ty giày Ricker Việt Nam ở tỉnh Quảng Nam.
Ngày hôm nay, ông Mai Văn Mười, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Quảng Nam cho biết.
Tính tới trưa cùng ngày, địa phương này ghi nhận thêm 11 ca COVID-19.
Liên quan đến các bệnh đầu tiên ở công ty giày Ricker Việt Nam, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Theo đó, 6 ca bệnh là công nhân xưởng A của công ty Rieker, 2 ca ở thành phố Hội An, 4 ca ở thị xã Điện Bàn.
Ngoài ra, một nữ công nhân xưởng A của công ty và hai người con tự đến bệnh viện xét nghiệm.
Phát hiện cả ba mẹ con cùng mắc covid mười chín.
Hai ca còn lại ngụ tại thị xã Điện Bàn, là F1 của các ca bệnh trước đó.
Như vậy, tới thời điểm này, thị xã Điện Bàn và thành phố Hội An đã ghi nhận.
Ca covid mười chín liên quan đến ca bệnh đầu tiên là công nhân công ty Rieker.
Trước đó, theo báo Sức khỏe và Đời sống đã thông tin, ngày 8 tháng 9.
Tỉnh Quảng Nam ghi nhận ca bệnh là nữ công nhân công ty Riaker khi người này có các triệu chứng của COVID-19.
Được người thân đưa đến bệnh viện xét nghiệm.
Tại buổi làm việc với ngành chức năng và đại diện công ty vào chiều qua.
Mùng 10 tháng 9, ông Hồ Quang Bửu, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Yêu cầu phải xét nghiệm cho hơn 10.000 công nhân của công ty Rieker.
Trong đó thì tỉnh sẽ hỗ trợ xét nghiệm miễn phí cho 2.200 công nhân, số còn lại công ty phải chịu chi phí.
Nếu doanh nghiệp không chấp hành sẽ bị xem xét đóng cửa.
Tính đến thời điểm này, tại thành phố Hồ Chí Minh, tổng số mũi vaccine phòng COVID-19 đã triển khai tiêm đến ngày 9 tháng 9.
Là 7.307.738, tăng 235.873 mũi so với ngày 8 tháng 9.
trong đó tổng số mũi một là sáu ba trăm ba mươi năm tám trăm ba mươi tám
mũi hai là chín trăm bảy mươi một chín trăm linh
Đây là thông tin chính thức của Trung tâm Kiểm soát bệnh tật Tp hcm HCDC.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm HCDC cho hay.
Thành phố đang triển khai chiến dịch cao điểm tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Với mục tiêu bao phủ mũi 1 cho tất cả người trong độ tuổi và mũi 2 cho người đã đến lịch tiêm.
Việc tiêm chủng do Ủy ban nhân dân quận huyện thành phố Thủ Đức chủ động tổ chức.
Theo cập nhật đến thời điểm này.

Đã được phát hiện tại tp hcm.
Trong đó 286.301 ca nhiễm trong cộng đồng.

Tp hcm hiện điều trị 39.617 bệnh nhân.
Trong đó có 2.664 trẻ dưới 16 tuổi.

Trong ngày mười tháng 9 có 3.700 bệnh nhân xuất viện.
Nâng tổng số người xuất viện từ ngày 1 tháng 1 đến nay là 140.
Theo HCDC, tp hcm triển khai chiến dịch cao điểm.
Tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho người từ mười tám tuổi trở lên từ nay đến ngày mười năm tháng.
Tổng số mũi vaccine đã triển khai tiêm đến ngày chín tháng 9 là 7.
Tăng 235.873 mũi so với ngày tám tháng 9.
Trong đó tổng số mũi 1 là 6 ba.
Mũi 2 971.900.
Số người được tiêm trên 65 tuổi.
người có bệnh nền là tám trăm linh chín
809.308.
Từ nay đến ngày 15 tháng 9, các quận huyện cần tổ chức xét nghiệm.
Đảm bảo vùng cam, vùng đỏ, người dân được xét nghiệm ít nhất 3 lần.
Vùng xanh, vùng vàng, hộ gia đình được xét nghiệm ít nhất hai lần.
Ở các cơ sở kinh doanh ăn uống nói riêng và các doanh nghiệp.
Đối tượng có tiếp xúc nhiều người.
Các đơn vị chủ động xét nghiệm, giám sát trên nguyên tắc bốn tự.
Tự xây dựng kế hoạch, tự thực hiện, tự xét nghiệm, tự kiểm tra nhân viên của mình.
Hiện số trường hợp F đang cách ly theo dõi, điều trị tại nhà là 101.775 người.
Trong đó có 70.056 trường hợp thực hiện cách ly tại nhà ngay khi phát hiện.
Và 31.719 trường hợp cách ly sau xuất viện.
Số trường hợp F đang cách ly theo dõi, điều trị tại cơ sở cách ly tập trung.
Quận huyện là 26.298 người.
Tiếp đó, Công an huyện Bố Trạch, Quảng Bình cho biết.
Đơn vị đang lập hồ sơ xử lý một người đàn ông.
Tự ý ra khỏi khu vực cách ly xã hội.
Chỉ thị 16.
Người đàn ông trên là NVL.
Sinh năm 1987.
Trú tại thôn Trung Đức, xã Đức Trạch, huyện Bố Trạch, Quảng Bình.
Theo cơ quan công an, trước đó ngày 4 tháng 9.
L được trung tâm y tế huyện Bố Trạch.
Lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 tại địa phương.
Sau khi xét nghiệm, L bị nghi dương tính với SARS-CoV-2.
Nên sáng mùng 7 tháng 9, trạm y tế xã Đức Trạch thông báo.
L đến nhà văn hóa thôn để tiếp tục lấy mẫu xét nghiệm RT-PCR.
Tuy nhiên, L đã tự ý rời khỏi địa phương.
L nhờ anh TCH sinh năm 1977.
Ở thôn Đông Đức, xã Đức Trạch.
Dùng thuyền máy đi theo đường biển.
Trở qua khu vực Âu Thuyền, xã Bắc Trạch.
Cùng đi với L và H còn có anh TCT.
Sinh năm 1969, ở cùng thôn.
Khu vực L đang ở thực hiện cách ly xã hội.
Theo chỉ thị 16.
Ngày tám tháng 9, L có biểu hiện mệt mỏi, sốt, ho.
Nên trưa ngày 9 tháng 9.
L đã gọi thuyền máy của một người ở xã Quảng Minh.
Thị xã Ba Đồn cùng với một người khác ở xã Đức Trạch.
Nhờ đưa lên bờ để kiểm tra sức khỏe.
Kết quả kiểm tra tại trạm y tế Bắc Trạch cho thấy.
L dương tính với SARS-CoV-2 bằng phương pháp test nhanh.
Hiện công an huyện Bố Trạch đang lập hồ sơ xử lý.
Theo quy định của pháp luật và báo cáo.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín huyện.
Để chỉ đạo giải quyết vụ việc.
Quay trở lại với thành phố Hồ Chí Minh.
Mới đây, quận 7 và hai huyện Củ Chi.
Cần Giờ của tp hcm gần như không phát hiện thêm ca nhiễm mới.
Sau 5 vòng xét nghiệm.
Đây là tín hiệu rất đáng mừng cho ngành y tế của tỉnh này.
Thành phố Hồ Chí Minh có 3 địa bàn đã kiểm soát được dịch là quận 7.
Và hai huyện Củ Chi, Cần Giờ.
Cơ quan chức năng nhận định trong thời gian tới.
Thành phố đông dân nhất cả nước sẽ tiếp tục giảm cả số ca nhiễm và số ca tử vong.
Tại Bình Dương trong tuần số F đã giảm mạnh so với trước.
Giảm 27%, ban chỉ đạo nhận định số ca mắc.
Và số ca tử vong ở địa phương này sẽ tiếp tục giảm.
Còn tại Hà Nội sẽ ghi nhận một số ca mắc.
Chùm ca bệnh giải rác trong cộng đồng.
Vẫn còn có các ca lây nhiễm không rõ nguồn lây.
Do vậy, thành phố cần đẩy nhanh tốc độ xét nghiệm.
Để phát hiện sớm các ca nhiễm trong cộng đồng.
Cũng theo báo cáo của ban chỉ đạo.
So với tuần trước, tỷ lệ ca dương tính.
Trên tổng số người xét nghiệm trong cộng đồng trong cả nước.
Giảm từ 1,9% xuống còn 1,6.
Tỷ lệ này cũng giảm mạnh ở tp hcm.
Từ 3,7% xuống 1,8.
Long An giảm từ 2% xuống năm.
Tiền Giang giảm từ 1,2% xuống 0,2.
Về việc xét nghiệm đối với các vùng có nguy cơ cao.
Nguy cơ rất cao, vùng cam, vùng đỏ.
Ban chỉ đạo nhận định các địa phương.
Đã triển khai xét nghiệm cơ bản.
Đạt tiến độ theo yêu cầu.
Các vùng đỏ của tp hcm, Bình Dương, Long An, Đồng Nai.
Đã được quét xét nghiệm đến lần thứ ba.
Và tỷ lệ hiện nhiễm qua ba vòng xét nghiệm.
Đã giảm rõ rệt.
Riêng tại quận 7, huyện Củ Chi và Cần Giờ.
Của tp hcm gần như không phát hiện thêm.
Ca nhiễm mới sau 5 vòng xét nghiệm.
Một số địa phương khác từng có số ca mắc cao.
Cũng giảm tỷ lệ lây nhiễm.
Như Đà Nẵng giảm 60.
Long An giảm 3.
Số ca tử vong trung bình theo ngày trên toàn quốc.
Giảm 30%, trong đó thành phố Hồ Chí Minh giảm.
Đồng Nai giảm 50.
Long An giảm 30.
Tiền Giang giảm 70.
Về kết quả thực hiện các tiêu chí kiểm soát dịch.
Nhóm 1 đang kiểm soát tốt dịch bệnh.
Có 8 tỉnh gồm Hậu Giang, Bạc Liêu, Vĩnh Long, Phú Yên.
Tre, Trà Vinh, Sóc Trăng, Cà Mau.
Nhóm 2 đang tiếp tục lộ trình.
Thực hiện đạt các tiêu chí kiểm soát dịch.
Có 12 địa phương Cần Thơ.
Long An, Tiền Giang, Đồng Nai.
Đồng Tháp, Hà Nội, Khánh Hòa.
Đà Nẵng, Tây Ninh, Bình Phước, An Giang.
Bà Rịa Vũng Tàu.
Nhóm 3 cần tiếp tục nỗ lực triển khai quyết liệt.
Các giải pháp phòng chống dịch để có thể.
Thực hiện được các tiêu chí kiểm soát dịch.
Gồm 3 địa phương tp hcm.
Bình Dương, Kiên Giang.
Theo Bộ Y tế, so với tuần trước.
Các địa phương thực hiện tốt hơn công tác kiểm soát dịch.
Là Vĩnh Long, Trà Vinh từ nhóm 2.
Lên nhóm 1 và Long An, Tiền Giang.
Từ nhóm 3 lên nhóm 2.
Riêng Kiên Giang có số ca mắc mới.
trong cộng đồng gia tăng sáu mươi chín bảy
69,7% so với tuần trước nên.
Chuyển từ nhóm 2 xuống nhóm 3.
Quý vị thân mến, những tin tức mới nhất.
Về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Và đăng tải trên các nền tảng trực tuyến.
Của báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Cùng với nhiều bản tin khác.
Hai khung giờ sáng là 7 giờ sáng và 18 giờ tối.
Chúng tôi sẽ cập nhật tin tức nhanh nhất.
Gửi đến các bạn. Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại.